Sau thời gian dài giảm giá mạnh, có thời điểm chỉ còn hơn 400.000 đồng một kg do không xuất khẩu được vì ảnh hưởng của dịch COVID-19.
Đến nay thị trường tiêu thụ tôm hùm đã mở trở lại và giá cũng tăng thêm từ 70.000 đến 100.000 đồng một kg.
Giá các loại tôm ở vùng nuôi tôm hùm lớn nhất nhì cả nước tại thị xã Sông Cầu, tỉnh Phú Yên có chiều hướng tăng.
Tôm hùm xanh tùy kích cỡ được thương lái mua với giá từ 550.000 cho đến 600.000 đồng một kg.
Tôm hùm bông cũng có giá từ 1,4 triệu đến 1,5 triệu đồng một kg.
Trung bình mỗi ngày tại tỉnh Phú Yên, thương lái thu mua từ 15 đến 20 tấn, chủ yếu cho xuất khẩu.
Tuy giá tôm tăng trở lại nhưng theo ngư dân vẫn còn thấp so với cùng thời điểm những năm trước nên lãi rất ít.
Xong, việc tôm đã xuất khẩu trở lại là tín hiệu vui cho người nuôi tôm, vì dự báo thời gian tới giá sẽ còn tăng cao hơn nữa.